Bố trí để chặn phương tiện, lái xe được phát hiện dương tính với ma túy đá. Công an huyện Công Chro, tỉnh Gia Lai cho biết, cơ quan điều tra đang tạm giữ 3 nghi can gồm Nguyễn Thanh Hùng, Phạm Minh Sang cùng trú tại thị xã An Khê và Đinh Hơ Bắp trú tại huyện Đắk Pơ để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ và vận chuyển gỗ lậu.
Mặc dù đã có nhiều cảnh báo, thế nhưng tình trạng người thăm nuôi bị lấy cắp tài sản thì vẫn diễn ra tại nhiều bệnh viện ở thành phố Đà Nẵng.
Vụ mới đây nhất do Công an phường Thạch Thang, quận Hải Châu điều tra làm rõ, tiếp tục là một bài học cảnh giác cho mọi người.
Đối tượng gây án là Hoàng Vũ Trung, 18 tuổi, quê ở tỉnh Quảng Bình, thừa nhận đã thực hiện 6 vụ trộm cắp với 8 điện thoại di động khi lợi dụng sơ hở của người thăm nuôi.
Từ khai nhận của Trung có thể thấy rất nhiều người thăm nuôi có thói quen bất cẩn để điện thoại ở đầu giường rồi ngủ quên hoặc sạc pin điện thoại tại những nơi công cộng ở bệnh viện.
Đây chính là thời điểm thuận lợi để những đối tượng lạ mặt bên ngoài bệnh viện trà trộn vào thực hiện hành vi trộm cắp.
Tài sản các đối tượng nhắm đến thường là nhỏ gọn như là tiền mặt, trang sức, điện thoại di động.
Từ đầu năm cho đến nay có rất nhiều vụ trộm cắp tài sản tại các bệnh viện ở Đà Nẵng đã được lực lượng công an thành phố Đà Nẵng điều tra làm rõ.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, đơn vị vừa có văn bản yêu cầu 45 trường đại học dừng tuyển sinh mới trình độ cao đẳng trung cấp từ ngày 1 tháng 7.
Đối với các khóa đã tuyển trước ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Các trường đại học tiếp tục đào tạo cho đến khi kết thúc khóa học và cấp bằng tốt nghiệp theo quy định của Luật Giáo dục nghề nghiệp và hướng dẫn của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đối với một số ngành đào tạo chuyên sâu đặc thù, đề nghị các trường đại học báo cáo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xem xét.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ về việc tiếp tục đào tạo trình độ cao đẳng trung cấp với đào tạo văn hóa trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.
Theo Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, đề nghị nói trên nhằm thực hiện quy định của Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giáo dục Đại học có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Theo đó, cơ sở giáo dục đại học chỉ thực hiện chức năng đào tạo các trình độ của giáo dục đại học, bao gồm đại học, thạc sĩ, tiến sĩ.
Quản lý nhà nước đối với các trường đại học là Bộ Giáo dục và Đào tạo, quản lý nhà nước trình độ cao đẳng trung cấp là Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Dịch sốt xuất huyết đang diễn biến rất phức tạp. Theo.
Dự phòng Bộ Y tế thì hiện nay số ca mắc sốt xuất huyết trên cả nước đã tăng tới 3,2 lần so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt là trong vòng 5 tuần gần đây thì số ca mắc đã tăng rất nhanh tại 34 tỉnh thành phố của cả khu vực miền Trung, Tây Nguyên và miền Nam.
Riêng tại các tỉnh Tây Nguyên, số ca mắc bệnh đã tăng gấp 7 lần.
Tại Đắk Lắk vừa ghi nhận một trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Nạn nhân là một bé gái 15 tuổi trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Ngày 19 tháng 7, cháu bé sốt cao liên tục, đau đầu, mệt mỏi nên được người nhà đưa đến khám bệnh tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Mặc dù đã được điều trị tích cực, song bệnh tình của bệnh nhân diễn biến ngày càng nặng và tử vong vào chiều 25 tháng 7 với chẩn đoán sốt xuất huyết dengue nặng, tổn thương đa cơ quan.
Theo ngành y tế Đắk Lắk, hiện nay dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn đang diễn biến rất phức tạp.
Tính từ đầu năm cho đến ngày 25 tháng 7, toàn tỉnh ghi nhận gần 6.600 trường hợp mắc bệnh, trong đó tập trung chủ yếu ở thành phố Buôn Ma Thuột và ba huyện Buôn Đôn, Krông Năng và Chư Mơ Ga.
Mưa lớn tại tỉnh Yên Bái trong những ngày qua đã làm một người thiệt mạng, gây thiệt hại tài sản, nhiều diện tích hoa màu và một số tuyến giao thông bị ngập úng.
Cụ thể, theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, khoảng 3 giờ chiều ngày 25 tháng 7, chị Hà Thị Triều, trú tại xã Liễu Đô, huyện Lục Yên, đi ngang qua đập tràn thôn Cây Mơ đã bị nước cuốn trôi.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, thi thể nạn nhân được tìm thấy.
Ngoài ra, mưa lớn đã làm một nhà dân bị sập đổ hoàn toàn, gần 24 hecta lúa bị vùi lấp, gây hư hỏng một số công trình thủy lợi, một con trâu bị sét chết, nước dâng gây ngập sâu 11 tuyến đường trên địa bàn thành phố Yên Bái và đường tỉnh 170, 172, ước tính thiệt hại 280 triệu đồng.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, các địa phương đã động viên lực lượng tìm kiếm, cứu nạn người mất tích, hỗ trợ gia đình nạn nhân mai táng theo phong tục địa phương, kiểm tra thống kê báo cáo nhanh tình hình thiệt hại xảy ra.
Chỉ đạo rà soát di rời người dân đến nơi an toàn, khắc phục nhà cửa, đảm bảo cuộc sống cho các gia đình bị thiệt hại.
Trong khi đó, tại tỉnh Bình Định, không chỉ ảnh hưởng đến sản xuất, nắng hạn kéo dài cũng đã khiến cho hơn 13.100 hộ dân rơi vào tình trạng thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Bên cạnh nắng hạn thì việc quy hoạch hệ thống cung cấp nước chưa hợp lý cũng là một nguyên nhân dẫn đến tình trạng nói trên.
Đến 15.000 đồng mỗi ngày là số tiền gia đình chị Nguyễn Thị Thùy Linh ở xã Phước Thuận.
Huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định phải bỏ ra để mua nước sinh hoạt suốt hơn 2 tháng nay.
Chi tiêu tăng cao, thế nhưng để mua được nước cũng không dễ dàng khi phải đi xa hàng cây số, cùng với đó là chất lượng nước cũng không thật sự đảm bảo. Nước ở đây thấy rất khổ, mọi người đi chở từng thùng từng thùng về đỡ sinh hoạt. Mà nước thì nó rất là dơ, nó không có trong như mấy hôm. Bữa giờ cứ cách, bữa giờ cấp nước.
Chắc cũng gần 2 tháng, 2 tháng rồi mà nó cũng chưa có nước, mà đi đậu là nước nó dơ cực kỳ. Thống kê sơ bộ, đến ngày 27 tháng 7, toàn tỉnh Bình Định đã có hơn 13.100 hộ dân với gần 55.000 người thiếu nước sinh hoạt.
Nghiêm trọng nhất là tại các huyện Tuy Phước, Phù Mỹ, Hoài Nhơn, Tây Sơn, Vân Canh và thị xã An Nhơn.
Nếu nắng nóng tiếp diễn đến đầu tháng 8, toàn tỉnh có khả năng trên 59.300 người thiếu nước sinh hoạt. Cái thứ nhất là do cái tình hình thời tiết nắng nóng kéo dài từ tháng.

Để đảm bảo cấp nước sinh hoạt cho người dân, lãnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đề nghị các ban ngành, lực lượng công an và các địa phương nhanh chóng tìm giải pháp cung cấp nước cho người dân. Năm 2019.
Này là một trong những năm mà nó hạn và thiếu nước rất là gay gắt.
Cho nên là những cái vùng nào mà nó bị thiếu nước sinh hoạt, là những cái vùng nào mà nó thiếu nước tưới thì mình thấy rất là rõ ràng.
Đây là cái điều kiện tốt nhất để cho các cơ quan quản lý nhà nước nhìn nhận rằng là cái việc mà quản lý trong thời gian vừa rồi.
Thì mình đầu tư một số các cái công trình để cấp nước sinh hoạt hoặc là cấp nước tưới.
Thì mình qua cái đây là mình thấy liền là chỗ nào thiếu nước là mình phải đầu tư ngay.
Trước mắt, theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định, lãnh đạo các địa phương không được để người dân mua nước không đảm bảo vệ sinh về sử dụng cho sinh hoạt.
Gây ảnh hưởng sức khỏe và phát sinh dịch bệnh.
Đồng thời, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Sở Kế hoạch và Đầu tư khẩn trương lập dự án mở rộng mạng lưới cung cấp nước sạch các nhà máy nước về các địa phương.
Trình sớm để triển khai thực hiện, đảm bảo cung cấp nước sạch cho nhân dân địa phương.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải giao cho thành phố quản lý các tuyến đường thủy nội địa quốc gia trên địa bàn.
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, hiện nay các tuyến đường thủy nội địa trên sông Sài Gòn, sông Chợ Đệm Bến Lức, rạch Ông Lớn do Sở Giao thông Vận tải quản lý và Chi cục Đường thủy nội địa phía Nam cùng thực hiện công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Việc cả hai cấp cùng quản lý trên một tuyến sông khiến việc sửa chữa duy tu gặp khó khăn, không đảm bảo tính đồng bộ trong quản lý các bến thủy.
Trong khi đó, thành phố có các lực lượng chức năng có đầy đủ điều kiện và công cụ để thực hiện công tác quản lý hiệu quả, kịp thời và chủ động đáp ứng vận tải hàng hóa bằng đường thủy nội địa.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải đề xuất được Bộ Giao thông Vận tải phân cấp cho Thành phố Hồ Chí Minh quản lý toàn diện các tuyến đường thủy nội địa quốc gia đã được Bộ Giao thông Vận tải ủy quyền quản lý một phần.
Bao gồm 5 tuyến với tổng chiều dài 56,8 km, phân cấp cho cảng vụ đường thủy nội địa thành phố thuộc Sở Giao thông Vận tải quản lý các cảng bến thủy nội địa.
Khi được phân cấp quản lý toàn diện các tuyến đường thủy nội địa, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm sẽ phân định rõ trách nhiệm của cơ quan quản lý và chỉ một đơn vị chịu trách nhiệm thực hiện công tác quản lý bảo trì đường thủy, góp phần thực hiện tốt công tác trên.
Đến nay toàn thành phố Hồ Chí Minh có 94,5.
Học sinh lớp 1 được học tiếng Anh ngay trong trường tiểu học, 70% giáo viên dạy tiếng Anh đạt chuẩn.
Đây là thông tin mới nhất được lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm cho biết trước thềm năm học mới 2019.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, bên cạnh chương trình đề án tiếng Anh của Bộ Giáo dục Đào tạo triển khai dạy tiếng Anh cho học sinh từ lớp 3.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xin phép bộ để thực hiện chương trình tiếng Anh tăng cường cho học sinh lớp 1 từ 20 năm nay với thời lượng 8 tiết một tuần.
Chương trình tiếng Anh tự chọn, Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm đã cho phép giáo viên bản ngữ vào giảng dạy, tăng thực hành, giao tiếp tiếng Anh chuẩn cho học sinh.
Với chương trình tiếng Anh tích hợp hiện được triển khai tại các bậc tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Học sinh được học 8 tiết một tuần với các môn toán, khoa học và tiếng Anh do 100% giáo viên bản ngữ giảng dạy.
Nhằm đảm bảo chất lượng đội ngũ giáo viên tiếng Anh cho năm học mới, Tp Hcm có chính sách riêng về đào tạo đội ngũ giáo viên.
Thời gian qua, thành phố đã sử dụng ngân sách nhà nước để bồi dưỡng, nâng cao chất lượng giáo viên theo chuẩn quốc tế. Đến nay có 70% giáo viên đạt chuẩn.
Đến thời điểm này, một số trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh đã công bố kết quả xét tuyển thẳng mùa tuyển sinh năm 2019, trong đó có trường gọi nhập học hàng ngàn thí sinh.
Nhiều ý kiến tỏ ra lo ngại về chất lượng đầu vào đại học và việc trường đại học tuyển thẳng thí sinh đạt loại giỏi 3 năm liền ở bậc trung học phổ thông sẽ khuyến khích các trường phổ thông cho điểm ảo.
Năm nay, nhiều trường đại học tại tp hcm đã gọi nhập học hàng trăm thí sinh trúng tuyển từ phương thức ưu tiên xét tuyển thẳng.
Trường Đại học Tài chính Marketing Tp hcm dành 30% để tuyển thẳng trên tổng chỉ tiêu 5.000 theo quy chế của Bộ Giáo dục và Đào tạo và học sinh các trường chuyên, học sinh giỏi các trường trung học phổ thông.
Trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp hcm có tổng chỉ tiêu tuyển sinh là 6.965 chỉ tiêu.
Trường Đại học Mở Tp Hcm có tổng số thí sinh trúng tuyển đợt này là 2.420 thí sinh, trong đó phương thức ưu tiên xét tuyển học sinh giỏi khoảng 1.000 thí sinh, còn lại là trúng tuyển bằng phương thức xét tuyển học bạ.
Năm nay trường để khuyến khích để có nhiều học sinh giỏi tham gia vào trường thì năm nay thì trường mở rộng cái đối tượng xét tuyển thẳng vào trường.
Năm ngoái chỉ cho các em loại giỏi 3 năm của trường chuyên, thì năm nay trường vẫn xét tuyển thẳng và có học bổng toàn phần 4 năm.

Mười năm, Đại học Quốc gia Tp hcm cũng bày tỏ quan điểm xoay quanh vấn đề này.

trường đại học mở tp hcm cũng bày tỏ quan điểm xoay quanh vấn đề này
Cách nộp bản chính giấy chứng nhận kết quả thi, những thí sinh này sẽ bị loại ra khỏi hệ thống dữ liệu xét tuyển của bộ.
Để không gây ảo cho các trường khác.
Xu hướng kinh tế và du lịch tăng trưởng mạnh mẽ như hiện nay đã có những tác động tiêu cực.
Tới di sản văn hóa và câu chuyện bảo tồn di sản ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn là một câu chuyện dài.
Chưa có hồi kết.
Sở Du lịch Tp Hcm cho biết, ngành du lịch thành phố phát triển một phần nhờ những.
Công trình di sản trọng điểm như nhà thờ Đức Bà, bưu điện trung tâm thành phố.
Hệ thống các bảo tàng và một số điểm đến văn hóa lịch sử.
Thế nhưng thực tế, tài nguyên về di sản văn hóa du lịch trên địa bàn hiện rất khiêm tốn.
Chỉ với 258 tài nguyên du lịch, trong đó có 111 tài nguyên có tiềm năng.
Và phục vụ trực tiếp cho ngành du lịch.
Toàn thành phố chúng ta có 172 di tích và trong đó chỉ có 40 di tích chiếm cỡ khoảng 23% là có thể phát.

Thì báo với các anh chị, đây là một cái điểm rất là khiêm tốn và hạn chế của chúng ta.
Những cái hiển thị mà người ta khuyến nghị á, nó toàn là những cái công trình kiến trúc.
Mang tính di sản. Và điều đó nó tạo nên giá trị hấp dẫn cho các cái điểm đến.
Đặc biệt, việc bảo tồn di sản ở tp hcm còn gặp vướng bởi những lợi ích.
Về giá trị văn hóa và giá trị kinh tế.
Nhấn mạnh cái giá trị của đô thị Sài Gòn, chúng tôi còn muốn nhấn mạnh là cái ý nghĩa lịch sử.
Đối với lại hiện nay là nếu như chúng ta không tôn trọng lịch sử, chúng ta không gìn giữ.
Thì di sản nó sẽ không thể góp phần vào một trong những chủ trương rất lớn của Đảng và Nhà nước, đấy là chúng.
Hòa hợp, hòa giải dân tộc.
Khi mà di sản bị phá quá nhiều thì cái chuyện hòa hợp hòa giải dân tộc của chúng ta nói với người đã đi khỏi Sài Gòn.
với người đã đi khỏi sài gòn nói với người ở ngoài rất là khó thuyết phục
Song song đó, các chuyên gia còn cho rằng công tác bảo tồn còn bị bỏ ngỏ.
Như các bến cảng, công trình tồn tại từ lâu như cầu Bình Lợi.
Có yếu tố nhận diện nhưng lại bỏ lửng và tháo dỡ hay dinh thượng thơ.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng bảo tồn song song với phát triển.
Nếu bảo tồn di sản văn hóa ở trung tâm thành phố tốt.
Thì các quận khác như quận 2, quận 5 sẽ phát triển tốt hơn trong lĩnh vực bất động sản và du lịch.
Điều đáng nói, việc xem di sản là bất động sản là điều hoàn toàn sai lầm.
Bởi vì phát triển một đô thị văn hóa thì đô thị đó phải tồn tại và phát triển hơn.
Trăm năm. Di sản không phải là yếu tố chỉ đẹp về kiến trúc mà về văn hóa, về lịch sử, về.
Những cái câu chuyện mình định hình nên cái đô thị này đó là di sản.
Bởi vậy mất di sản là mất đi cái văn hóa, mất đi cái bản sắc, rất quan trọng.
Thành phố Hồ Chí Minh di sản rất là nhiều, nhưng mà đội ngũ quản lý di sản của anh Quân là rất là ít người.
Thì không thể kiểm tra, nào là kiểm tra, nào là phê duyệt hồ sơ xếp hạng di sản.
Nào là phải đi lo tất cả mọi thứ và.
Cả giám sát quản lý, cho nên không đủ cái chuyện mà để phát hiện mới.
Các chuyên gia cũng cho rằng tp hcm cần có quy định pháp lý chỉ rõ.
Khu vực nào được xây dựng mới, khu vực nào không được xây dựng và cần phải bảo tồn những công trình hiện tại.
Cũng như nên chọn một thời điểm trong năm mở cửa các di sản để người dân tham quan hiểu biết về di sản của thành phố.
Nhịp sống 24 trên 7 xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội tiếp tục bản tin an ninh.
Trong phần tiếp theo của chương trình, thực hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Công an tỉnh Bình Định trao tặng những căn nhà tình nghĩa cho người có công với cách mạng.
Cuộc sống tại nhiều làng quê hiện nay đang ngày càng được cải thiện.
Nhưng kéo theo đó là những nghịch lý đời sống đáng suy ngẫm.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ thu giữ 13 tấn cocaine với tổng giá trị lên tới.

Thưa quý vị, tiếp theo chương trình An ninh 24 giờ, mời quý vị cùng theo dõi phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.

Lực lượng công an nhân dân luôn xác định công tác chăm sóc thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ.
Mẹ Việt Nam anh hùng và người có công với cách mạng là một nhiệm vụ chính trị quan trọng, là hoạt động thường xuyên.
Trong hai cuộc kháng chiến cũng như trong thời kỳ xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Lực lượng công an nhân dân có hơn 14 liệt sĩ, hơn 5 thương binh bệnh binh và hàng chục nghìn người có công với cách mạng.
Chỉ riêng từ năm 2016 đến nay đã có 33 đồng chí hy sinh, hơn 1.000 đồng chí bị thương và nhiều đồng chí bị phơi nhiễm HIV.
Khi làm nhiệm vụ.
Thấm nhuần đạo lý uống nước nhớ nguồn, Bộ Công an luôn quan tâm đẩy mạnh hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Tổ chức nhiều hoạt động về nguồn, động viên thăm hỏi, chăm lo đời sống vật chất và tinh thần.
Tri ân tới các mẹ Việt Nam anh hùng, thương bệnh binh, thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Coi đây là vinh dự, cũng là trách nhiệm của từng công an đơn vị địa phương và của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Thể hiện lòng biết ơn sâu sắc đối với thế hệ cha anh đã hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Phát biểu tại lễ ký quy chế phối hợp công tác giữa Bộ Công an và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Việc ký kết quy chế phối hợp sẽ tạo cơ sở quan trọng để hai bộ phối hợp toàn diện, chặt chẽ hơn nữa.
Trên các mặt công tác có liên quan đến việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và lĩnh vực lao động, người có công và xã hội.
Bộ Công an mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ, phối hợp kịp thời có hiệu quả của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết 6 tháng thực hiện kế hoạch phòng ngừa, đấu tranh, xử lý tội phạm và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen diễn ra trong tuần qua.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục tấn công chấn áp mạnh tội phạm có tổ chức, các băng nhóm hoạt động tín dụng đen, các băng nhóm núp bóng doanh nghiệp.
Băng nhóm hoạt động cờ bạc, bảo kê, đâm thuê, chém mướn, xiết nợ, đòi nợ thuê.
Tập trung triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả chỉ thị số 12 của Thủ tướng Chính phủ.
Phối hợp các cấp các ngành và huy động nhân dân tham gia phòng chống tội phạm tín dụng đen.
Với mục tiêu cao nhất là tạo sự đồng thuận xã hội và sự tham gia vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm tín dụng đen.
Chính sách của nhà nước ta là xây dựng không gian mạng lành mạnh, không gây phương hại đến an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức cá nhân.
Khuyến khích tạo điều kiện để tổ chức cá nhân tham gia bảo vệ an.
Ninh mạng, xử lý các nguy cơ đe dọa an ninh mạng, tăng cường hợp tác quốc tế về an ninh mạng.
Đó là khẳng định của Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tuyên truyền phổ biến luật an ninh mạng cho các bộ ngành.
Ubnd các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các tổ chức chính trị, cơ quan, doanh nghiệp nhà nước.
Ở Trung ương trong tuần vừa qua.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị các bộ ngành tăng cường phối hợp với Bộ Công an.
Để triển khai luật an ninh mạng đạt hiệu quả cao nhất trong thời gian tới.
Hướng tới mục tiêu, các cơ quan, tổ chức cá nhân trong cả nước sẽ thống nhất.
Và nâng cao nhận thức, kiến thức bảo vệ an ninh mạng khi tham gia hoạt động trên không gian mạng.
Mọi hoạt động trên không gian mạng đều phải hướng tới an toàn, an ninh và bảo vệ quyền lợi.
Của nhà nước, cơ quan, doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đặc biệt lưu ý.
Cán bộ chiến sĩ đơn vị cần chủ động trong các mặt công tác, nâng cao hiệu quả công tác báo chí.
Tuyên truyền, xuất bản của Công an Nhân dân trong giai đoạn hiện nay, đẩy mạnh tham mưu hiệu quả.
Kịp thời cho lãnh đạo bộ trong việc thông tin tuyên truyền các chủ trương chính sách của Đảng.
Nhà nước và Bộ Công an, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Tăng cường tuyên truyền gương người tốt việc tốt, điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nâng cao năng lực của đội ngũ cán bộ, đầu tư trang thiết bị, cơ sở vật chất, hướng tới xây dựng mô hình tòa soạn hội tụ.
Bảo đảm đáp ứng đầy đủ yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn hiện nay.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Cho Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Nằm trong khuôn khổ chương trình hội trại hội thảo với chủ đề Hào khí Thăng Long.
Sáng nay tại chùa Khai Nguyên, thị xã Sơn Tây, Hà Nội, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tổ chức hội thảo khoa học quốc gia.
Hoạt động của tín đồ Phật tử với sự phát triển bền vững của đất nước.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An đã tới dự.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có bài phát biểu quan trọng tại hội thảo.
Với gần 70 bài viết tham luận trí tuệ và tâm huyết của các nhà khoa học, học giả, nhà nghiên cứu tại hội thảo.
Đã làm rõ những nội dung trên phương diện lý luận, nhận thức, khuynh hướng và vị trí vai trò của Phật giáo Việt Nam trong lịch sử và hiện đại.
Những vấn đề đặt ra nhằm phát huy tinh thần nhập thế của Phật giáo Việt Nam.
Trong đó có các tăng ni tín đồ Phật tử.
Trong thời gian tới. Trên cơ sở đó đã làm rõ các giá trị tinh hoa tốt đẹp của Phật giáo Việt Nam.
Và việc phát huy các giá trị vì sự phát triển bền vững của đất nước, vai trò và những đóng góp của tín đồ Phật tử.
Trong giải quyết các vấn đề xã hội đương đại, cũng như đưa ra những phương hướng nhiệm vụ và kiến nghị.
Nhằm phát huy các giá trị tinh hoa của Phật giáo Việt Nam trong xây dựng và phát triển đất nước.
Tại hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã có bài phát biểu quan trọng với nội dung.
Mục tiêu phát triển bền vững hướng lựa chọn cho Việt Nam trong bối cảnh toàn cầu hóa và chủ động hội nhập quốc tế hiện nay.
Trong đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã làm rõ 6 khía cạnh liên quan.
Bao gồm phát triển bền vững mục tiêu lựa chọn, hướng tới nền kinh tế tăng trưởng xanh.
Những thách thức thực hiện mục tiêu phát triển bền vững ở Việt Nam.
Mục tiêu hướng lựa chọn và giải pháp, triết lý của Đức Phật Tổ và Phật giáo.
Với phát triển bền vững vai trò hoạt động của tín đồ Phật tử.
Với sự phát triển bền vững của đất nước và từ đó đưa ra một số khuyến nghị chung.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, lịch sử 2.000 năm đã chứng minh mối quan hệ khăng khít.
Giữa Phật giáo và dân tộc trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ, phát triển đất nước.
Vì vậy, trong bối cảnh toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế sâu rộng.
Các tăng ni Phật tử Phật giáo Việt Nam cần chủ động tham gia tích cực.
Với những tiêu chí đã được xác định trước tác động của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thực hiện nếp sống văn hóa.
Chấp hành pháp luật, làm tròn nghĩa vụ công dân, thắt chặt khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đồng thời, ứng dụng nhuần nhuyễn hơn nữa tinh thần Phật Pháp tại thế gian, bất ly thế gian giác.
Từ đó Phật giáo Việt Nam sẽ định hình một hướng đi tích cực, hướng dẫn xã hội hòa nhập và phát triển.
Những ngày cuối tháng 7 này, đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây.
Càng được Công an tỉnh Bình Định triển khai thực hiện bằng cả tấm lòng.
Liên tiếp những ngôi nhà tình nghĩa đã được tặng.
Cho người có công với cách mạng, góp phần tri ân những đóng góp xương máu của họ và người thân.
Vì nền độc lập của nước nhà.
Tại xã Phước Thắng, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, trong không khí ấm cúng, thắm tình đồng đội.
Công an tỉnh đã tổ chức trao nhà tình nghĩa cho bà Nguyễn Thị Thúy Vân.
Hiện bà Vân đang thờ cúng cha ruột là liệt sĩ Nguyễn Thắng Nhữ.
Nguyên cán bộ Ban An ninh xã Cát Chánh, huyện Phù Cát.
Anh ruột Nguyễn Hữu Lộc cũng là liệt sĩ.
hy sinh trong kháng chiến chống Mỹ, và mẹ là mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Đáo.
Bộ Công an đã hỗ trợ 75 triệu đồng từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội.
Để gia đình có điều kiện xây mới ngôi nhà và mua sắm vật dụng cần thiết.
Gia đình tôi, cái nhà nghĩa tình đồng đội, tôi rất là cảm động bởi vì là cái ngành công an đã luôn luôn quan tâm đến cái chế độ, đến chế độ và gia đình chính sách, hỗ trợ tiền để cho gia đình tôi xây được cái ngôi nhà.
Mà có cái nơi thờ cúng cha và anh được trang nghiêm như ngày hôm nay.
Riêng từ đầu năm 2019 đến nay, từ đóng góp của cán bộ chiến sĩ.
Công an tỉnh đã hỗ trợ xây dựng 7 ngôi nhà nghĩa tình đồng đội.
Góp phần giúp các gia đình chính sách vượt qua khó khăn.
Có điều kiện thờ cúng các liệt sĩ được khang trang hơn.
Công tác đền ơn đáp nghĩa luôn được cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bình.
Định thực hiện bằng cả tấm lòng, xem đó là bổn phận trách nhiệm của mình.
Với những anh hùng liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Nhiều hoạt động thiết thực đã được triển khai, trong đó nổi bật là việc nhận phụng dưỡng.
Chăm sóc các mẹ Việt Nam anh hùng và quyên góp xây dựng nhà tặng cho thân nhân.
Các anh hùng liệt sĩ, người có công với cách mạng, hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Việc làm trên được thực hiện thường xuyên liên tục trong năm.
Trong 5 năm trở lại đây, đã có hơn 40 ngôi nhà khang trang được xây dựng.
Góp phần giúp cho các bà mẹ Việt Nam anh hùng có được cuộc sống yên vui.
Những năm tháng cuối đời, giúp những gia đình có công với cách mạng thêm ấm lòng.
Với mẹ Việt Nam anh hùng Phan Thị Hồng.
84 tuổi, ở xã Nhơn Mỹ, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Thì cách đây hơn 5 năm, những tháng ngày cuối đời của mẹ càng thêm niềm vui.
Khi được sống trong ngôi nhà ấm áp nghĩa tình.
Được xây dựng bằng sự đóng góp công sức của cán bộ chiến sĩ công an.
Có nhà mới, những dịp giỗ người chồng và người con duy nhất đã hy sinh.
Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước được mẹ tổ chức thêm phần trang trọng, ấm áp.
Cảm ơn công an chứ.
Có lòng giúp đỡ cho tôi có chỗ ăn chỗ ở, có chỗ thờ phượng liệt sĩ.
Cuộc kháng chiến giải phóng quê hương đất nước trôi qua đã gần 45 năm.
Song những hậu quả nặng nề mà nó để lại vẫn còn chưa khắc phục hết.
Vẫn còn đó những nỗi đau thương, sự mất mát.
Cùng với sự nỗ lực của toàn xã hội, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bình Định.
Mong muốn sẽ tiếp tục có những hành động, việc làm thiết thực hơn.
Góp phần mang lại cuộc sống yên vui.
Cho những gia đình đã đóng góp mồ hôi, đã hy sinh xương máu vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.